Kính chào quý vị khán giả, những nội dung chính sẽ có trong bản tin kinh tế tiêu dùng ngày 13 tháng 8 của truyền hình Công an Nhân dân.
Mở đầu sẽ là những tin tức an ninh kinh tế đáng chú ý, kính mời quý vị quan tâm theo dõi.
Thưa quý vị, Công an tỉnh Hải Dương kết hợp với các cơ quan chức năng đã phát hiện và thu giữ hàng chục tấn hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Ngày 30 tháng 7 năm 2022, Phòng Cảnh sát Kinh tế phối hợp với Cục Quản lý Thị trường tỉnh Hải Dương và Công an huyện Thanh Miện tiến hành kiểm tra hai phương tiện xe ô tô biển kiểm soát 34C 09928 và xe ô tô biển kiểm soát 34C 20206 đang giao hàng tại công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại sản xuất Thành Đạt HD, địa chỉ Đoàn Phú, xã Thanh Tùng, huyện Thanh Miện, tỉnh Hải Dương.
Kết quả kiểm tra, trên hai xe ô tô vận chuyển hàng hóa gồm phụ tùng xe đạp.
Phụ tùng xe máy, máy cắt cỏ, máy khoan các loại, trị giá khoảng trên 200 triệu đồng, chưa rõ nguồn gốc xuất xứ, là hàng hóa của công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại sản xuất Thành Đạt HD.
Đây là vụ vận chuyển kinh doanh hàng hóa phụ tùng ô tô, xe máy, xe đạp và phụ tùng máy nông nghiệp các loại không rõ nguồn gốc xuất xứ lớn nhất trong năm 2022 được phát hiện tại Hải Dương.
Hiện vụ việc tiếp tục được xác minh làm rõ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Dữ liệu cá nhân được xem là tài sản.
Tối quan trọng không chỉ của cá nhân mà của cả quốc gia và vùng lãnh thổ nên cần được bảo vệ nghiêm ngặt.
Đặc biệt trong thời đại công nghệ số hiện nay, khi dữ liệu cá nhân của mỗi người có thể bị lợi dụng cho những hành vi như là lừa đảo, buôn bán để trục lợi và ảnh hưởng lớn tới cá nhân liên quan.
Để nhận biết được mức độ nghiêm trọng của hành vi này cũng như giải pháp để hạn chế tình trạng trên thì mời quý vị cùng theo dõi phóng sự ngay sau đây.
Sau khi thực hiện giao dịch với đối tượng bán dữ liệu trên chợ đen.
Phóng viên đã lựa chọn.
Ngẫu nhiên hàng chục cái tên trong bảng dữ liệu thông tin khách hàng này.
Hàng chục cuộc gọi đã được thực hiện, nhiều cảm xúc khác nhau đến từ người nghe, từ ngỡ ngàng, ngạc nhiên, thậm chí là tức giận khi biết chúng tôi có thông tin của họ.
Không chỉ làm phiền đến cuộc sống của người dân, việc lộ lọt thông tin khách hàng qua hình thức mua bán này để lại nhiều hậu quả nghiêm trọng.
Trên thực tế có rất nhiều thủ đoạn tinh vi lợi dụng những dữ liệu thông tin khách hàng để lừa đảo.
Làm giả giấy tờ chiếm đoạt tài sản, thực hiện giao dịch mua bán trái phép.
Theo các chuyên gia, vẫn còn những khoảng trống pháp luật về bảo vệ dữ liệu cá nhân khi luật chưa theo kịp thực tiễn.
Một số đối tượng đã lợi dụng vị trí công việc, lợi dụng quyền quản trị trong các hệ thống quản lý thông tin của người dùng.
Và đã chiếm đoạt dữ liệu này để bán thu lợi bất chính.
Các đối tượng đã lập ra nhiều trang mạng ẩn danh đăng tin giao bán và mặc dù là về mặt hình thức thì.
Đối tượng hoạt động công khai. Tuy nhiên, trong quá trình thực hiện thì các đối tượng sử dụng nhiều thủ đoạn để đối phó với cơ quan chức năng. Bằng cách lừa đảo, giả danh các cơ quan công quyền như cơ quan bảo vệ pháp luật, công an, tòa án, kiểm sát hoặc là cơ quan chức năng.
Vụ như ngân hàng, điện, nước, vân vân để mà đưa ra những thông tin sai lệch, dàn dựng những câu chuyện mà đưa nạn nhân vào một cái vòng rối loạn thông tin và hoang mang lo sợ, để từ đó có thể là làm theo sự dẫn dắt của chúng. Chính người sử dụng, chính những cái cá nhân đó, họ không vô tình để lộ những cái thông tin cá nhân của mình lên trên những cái nền tảng xã hội.
Nền tảng có thể là công khai khiến cho cái thông tin của họ bị lộ lọt ra ngoài.
Thứ hai nữa là có thể là do cái việc mất an toàn thông tin từ chính các tổ chức doanh nghiệp mà đang lưu giữ những cái thông tin cá nhân của người sử dụng.
Cái thứ ba nữa có thể là cái cơ chế quản lý lỏng lẻo cũng có thể là khiến cho cái việc là có thể chính trong nội bộ của tổ chức.
về khách hàng của mình ra ngoài
Các thông tin lộ về khách hàng của mình ra ngoài. Chế tài của chúng ta thật sự còn rất nhẹ liên quan đến những hành vi vi phạm quyền bảo vệ dữ liệu cá nhân, thông tin cá nhân thì mức phạt tối đa là 2.
Triệu hoặc là phạt tù tối đa là 7 năm.
Nhưng nếu mà chúng ta so sánh với quy định của châu Âu, có những người ta có thể phạt tới, nếu mà quy đổi tiền Việt Nam có thể phạt tới 500.
Trước tình trạng thông tin cá nhân đang được giao bán trên các hội nhóm trên nền tảng mạng xã hội đang diễn biến phức tạp.
Trong phiên chất vấn tại phiên họp thứ 14 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội diễn ra vào ngày 10 tháng 8 vừa qua.
Bộ trưởng Bộ Công an Đại tướng Tô Lâm cho biết, thời gian tới, Bộ Công an sẽ triển khai nhiều giải pháp phòng ngừa, ngăn chặn và xử lý hiệu quả vấn đề này.
Cụ thể, Bộ Công an sẽ xây dựng và hoàn thiện hành lang pháp lý bảo vệ dữ liệu cá nhân.
Tích cực điều tra xử lý nghiêm các trường hợp làm lộ lọt, giao bán dữ liệu cá nhân theo quy định của pháp luật.
Bên cạnh đó sẽ tăng cường tuyên truyền nâng cao nhận thức của người dân trong bảo vệ dữ liệu cá nhân, nhất là khi tham gia vào môi trường mạng.
Tính đến thời điểm hiện tại, các đơn vị nghiệp vụ của Bộ Công an liên tiếp triệt phá nhiều đường dây thu thập, mua bán trái phép dữ liệu thông tin cá nhân, tổ chức trên toàn quốc.
Tuy nhiên, đây chỉ được coi là phần nhỏ của thị trường mua bán dữ liệu trôi nổi.
Bên cạnh việc tích cực điều tra xử lý nghiêm các trường hợp để lộ lọt giao bán dữ liệu cá nhân.
Mỗi cá nhân trong cộng đồng tổ chức cần nâng cao ý thức cảnh giác bảo vệ thông tin, dữ liệu cá nhân của bản thân.
Tiếp theo mời quý vị cùng điểm qua những tin tức kinh tế nổi bật trong nước trong 24 giờ qua.
Hiệp hội các nhà sản xuất ô tô Việt Nam VAMA công bố doanh số bán hàng của toàn thị trường.
Của các đơn vị thành viên trong tháng 7 năm 2022 đạt 30.254 xe các loại, tăng 20% so với tháng 6 năm 2022.
So với cùng kỳ năm ngoái, mức tăng trưởng cũng đến 88.
Bất ngờ nhất có lẽ là mẫu xe Xpander của Mitsubishi khi có doanh số tăng trưởng gấp 4,7 lần so với tháng trước.
Do đó, mẫu xe này đã xếp vị trí trong bảng xếp hạng mẫu xe bán chạy nhất tháng
7. Hyundai Accent đứng vị trí thứ hai và Toyota Veloz chiếm vị trí thứ ba.

Theo quy hoạch, mục tiêu đến năm 2030 là cải tạo, nâng cấp để khai thác có hiệu quả các tuyến đường sắt hiện có.
Kết nối thông suốt tuyến đường sắt liên vận quốc tế, hoàn thành công tác chuẩn bị đầu tư.
Thu xếp nguồn lực để khởi công một số tuyến đường sắt mới, trong đó ưu tiên tuyến đường sắt tốc độ cao Bắc Nam.
Các tuyến kết nối cảng biển cửa ngõ quốc tế, sân bay quốc tế, đường sắt đầu mối tại thành phố lớn.
Mục tiêu cụ thể như sau.
Về vận tải, khối lượng vận chuyển hàng hóa đạt 11,8 triệu tấn, chiếm thị phần khoảng.
0,27%, khối lượng vận chuyển hành khách đạt 460 triệu khách, chiếm thị phần khoảng 4,4%. Hơn
Hai trăm linh tỷ đồng là tổng mức bán lẻ hàng hóa và doanh thu dịch vụ tiêu dùng trên cả nước 7 tháng đầu năm.
Con số này đã tăng 16% so với cùng kỳ năm ngoái.
Với đà phục hồi mạnh mẽ của ngành bán.
Lẻ sẽ là động lực cho tăng trưởng GDP.
Những tháng cuối năm, khi mà tiêu dùng cuối cùng là bộ phận chiếm tỷ trọng lớn nhất.
Chiếm khoảng 70% của GDP.
Tổng cục Thuế vừa có công văn chỉ đạo Cục Thuế các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Tăng cường việc quản lý thuế đối với xe ô tô, xe gắn máy nhập khẩu, tạm nhập khẩu không nhằm mục đích thương mại.
Theo đó, Tổng cục Thuế yêu cầu các cục thuế phải thực hiện chuyển hồ sơ sang cơ quan.
Công an hoặc phối hợp với các cơ quan chức năng có liên quan để xử lý theo đúng chức năng.
Thẩm quyền và quy định của pháp luật.
Đối với các trường hợp nhập khẩu, tạm nhập khẩu, chuyển nhượng xe ô tô gắn máy.
Có nguồn gốc nhập khẩu, tạm nhập khẩu không nhằm mục đích thương mại nhưng thông báo giải thể.
Không thực hiện kê khai, nộp thuế, quyết toán thuế hoặc bỏ trốn khỏi địa chỉ kinh doanh.
Bên cạnh đó, khi các cục thuế thu lệ phí trước bạ đối với các xe ô tô, xe gắn máy nhập khẩu.
Tạm nhập khẩu không nhằm mục đích thương mại phải phối hợp chặt chẽ với các cơ quan thuế quản lý.
Các tổ chức, cá nhân chuyển nhượng xe có nguồn gốc nhập khẩu, tạm nhập khẩu không nhằm mục đích thương mại.
Các tổ chức cá nhân bán lại xe để xác định việc hoàn thành nghĩa vụ kê khai, nộp thuế theo quy định.
Thưa quý vị, Chính phủ đã chỉ đạo các bộ, ban, ngành, lãnh đạo tỉnh thành hỗ trợ doanh nghiệp xây dựng nhà ở xã hội cho đối tượng thu nhập thấp.
Tuy nhiên, đến nay cả nước mới chỉ hoàn thành 7,8 triệu mét vuông nhà ở xã hội, chỉ đáp ứng là khoảng hơn 40% chỉ tiêu đã đề ra.
Theo các chuyên gia, việc các dự án nhà ở xã hội thời gian qua tiến độ xây dựng chậm là do còn tồn tại nhiều vướng mắc khiến nguồn cung này luôn thiếu hụt.
Tại Hà Nội có nhiều căn hộ nhà ở xã hội để người mua lựa chọn, diện tích từ 54 m2 đến 69 m2 với giá khoảng 8,5 triệu đồng cho một m2.
Theo đánh giá chung, mô hình nhà ở giá rẻ với mức giá như vậy cùng với sự đồng bộ theo tiêu chuẩn sẽ đảm bảo mọi nhu cầu sống cho người lao động có thu nhập thấp.
Tuy nhiên hiện nay, số lượng căn hộ như vậy hiện chỉ đáp ứng trên 40% nhu cầu đăng ký.
Chúng ta thấy rằng là với cả cái thu nhập của cán bộ công nhân viên chức nhà nước.
Cũng như kể cả cái thu nhập gọi là của cái tầng lớp mà gọi là trung và khá trong xã hội.
Thì cái việc người ta ước mơ đó một cái căn nhà ở xã hội hay với cả cái giá hợp lý để mà người ta có khả năng chi trả.
Thì cái đó là cái nhu cầu nó cực kỳ là lớn.
Cần sự hỗ trợ của chính sách cũng như là về các cái vấn đề là đẩy mạnh, tăng cường cái số lượng các cái loại phân khúc này.
Cũng như là sự hỗ trợ về các cái nguồn vốn.
Bởi vì hầu hết cán bộ công chức, viên chức, người lao động và công nhân thì thu nhập rất thấp.
Vài tháng gần đây, tại thị trường bất động sản đón nhận những chuyển biến lớn khi nhiều doanh nghiệp bất động sản có tên tuổi.
Đã tuyên bố sẽ tham gia phát triển nhà ở xã hội dành cho người có thu nhập thấp.
Đó là những căn hộ có giá chỉ từ 300 triệu tới trên dưới 1 tỷ đồng.
Tuy nhiên, vấn đề các doanh nghiệp bất động sản quan tâm lúc này là các vướng mắc về thủ tục pháp lý cần sớm tháo gỡ.
Ví dụ như việc làm thủ tục để xây dựng một tòa nhà ở xã hội mất từ 2 đến 3 năm.
Thậm chí gặp khó khăn hơn cả so với làm nhà ở thương mại.
Sau đó lại mất thêm khoảng 2 năm nữa để xây dựng.
Như vậy, trung bình một dự án nhà ở xã hội phải mất tới 5 năm mới hoàn thành.
Nhà ở xã hội, nhà ở giá thấp có chính sách, các chính sách ưu đãi hỗ trợ.
Nhưng mà các cái chính sách ưu đãi hỗ trợ này thì nó lại đẩy vào người dân.

Doanh nghiệp đang chưa thực sự được hưởng cái đó.
Và trong cái quá trình mà cứ phải chờ đợi kéo dài các thủ tục khó khăn.
Thì cái chi phí để vận hành cái bộ máy trong quá trình đó gần như nó triệt tiêu mất.
Để làm được những nhà như vậy thì chúng ta cần một quỹ đất đủ lớn.
Những cái khu mà cỡ phải khoảng cỡ từ 50 hectare trở lên hoặc từ 10 hectare trở lên.
Thì nó mới giúp cho chúng ta là tổ chức triển khai thực hiện.
Và chúng ta có áp dụng được những cái gọi là khoa học.
Công nghệ cũng như là cách thức để chúng ta tổ chức triển khai thực dự án chúng ta tiết kiệm được.
Theo các chuyên gia, để mục tiêu phát triển nhà ở quốc gia tầm nhìn đến năm 2030.
Với trọng tâm là phát triển nhà ở xã hội hướng tới người nghèo.
Đến năm 2030 sẽ có ít nhất 1 triệu căn hộ nhà ở xã hội cho công nhân.
Người thu nhập thấp được hoàn thành thì các bộ ngành cần vào cuộc quyết liệt hơn nữa.
Sớm tháo gỡ các vướng mắc về quy hoạch, thủ tục để các doanh nghiệp có thể đẩy nhanh tiến độ xây dựng.
Và thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào tạm biệt quý vị.